Các lực lượng sẽ huy động phương tiện máy móc tham gia mở đường thông tuyến để sớm tiếp cận được khu vực thủy điện Rào Trăng Ba.
Mũi đường thủy cũng tạm dừng tiếp cận thủy điện Rào Trăng Ba do nước chảy xiết.
Chủ tịch UBND tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo công tác cứu hộ phải đảm bảo an toàn cho mọi lực lượng trước diễn biến phức tạp của tình hình thời tiết như hiện nay.
Đến sáng ngày 17 tháng 10 chưa có thêm công nhân của Thủy điện Rào Trăng Ba mất tích được tìm thấy.
Thưa quý vị, vượt qua muôn vàn khó khăn và nguy hiểm.
Cùng với lực lượng cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Thừa Thiên Huế, nhóm phóng viên INTV đã có mặt ở địa điểm vụ sạt lở đất kinh hoàng tại nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba.
Và khi vừa đặt chân đến nơi này, những người đầu tiên mà phóng viên gặp mặt đó chính là những cán bộ công nhân tình nguyện ở lại dưới mưa rông bão lũ với tia hy vọng mong manh là có thể tìm thấy được đồng nghiệp hàng ngày đã cùng họ sát cánh công việc bên nhau.
thưa quý vị vượt qua muôn vàn khó khăn

thưa quý vị vượt qua muôn vàn khó khăn
Những ngày qua, với sự nỗ lực không ngừng nghỉ, Công an Thừa Thiên Huế đã huy động hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ, phương tiện tham gia cứu hộ cứu nạn, đưa 24 công nhân, chuyên gia cùng hai thi thể công nhân thủy điện Rào Trăng Ba về Bệnh viện Đa khoa Bình Điền, đồng thời hỗ trợ nhiều nhu yếu phẩm cần thiết, 100 áo phao các loại cho công nhân nhà máy thủy điện Rào Trăng 4.
Đồng thời, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục huy động lực lượng, dùng cano mở rộng khu vực tìm kiếm, nhất là các hồ, suối xung quanh thủy điện Rào Trăng Ba, triển khai nhiều phương án khác để phối hợp thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn.
Trong khi đó, tình hình mưa lũ vẫn diễn biến hết sức phức tạp và hiện trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có mưa to đến rất to, tình trạng ngập lụt nghiêm trọng trở lại tại những vùng thấp trũng, đồng bằng các huyện Vĩnh Linh, Gio Linh và Cam Lộ.
Từ ngày 16 cho đến ngày 17 tháng 10, trên địa bàn Quảng Trị có mưa lớn trên diện rộng, có nơi lên đến 500 đến 700 mm.
Sông Thạch Hãn đã lên báo động 3, sông Hiếu và một số con sông khác trên địa bàn đã lên gần báo động 3.
Công ty Thủy lợi Thủy điện Quảng Trị sẽ xả lũ với lưu lượng là 1.000 m khối một giây, nguy cơ ngập lụt lớn trên diện rộng vùng đồng bằng Triệu Hải và thành phố Đông Hà.
Hiện nay hàng ngàn hộ dân đang được tỉnh Quảng Trị di rời ra khỏi vùng ngập lũ sâu.
Trên quốc lộ 9 có đến 4 đến 5 đoạn sạt lở nghiêm trọng, hàng trăm xe đang bị ách tắc, tuyến đường Hồ Chí Minh cũng có 5 đến 7 điểm ách tắc.
Các tuyến đường xã ở Hướng Hóa và Đắk Rông bị cô lập trong nhiều ngày vừa qua.
Còn tại Quảng Nam trong ngày 16 và sáng ngày hôm nay ngày 17 tháng 10, trên địa bàn miền núi cũng đã xuất hiện mưa lớn, mực nước các sông đang lên, nhiều khu vực ở hạ du bị ngập.
Trước tình trạng sạt lở đất, giao thông trên một số tuyến quốc lộ, tỉnh lộ nguy cơ bị chia cắt.
Tỉnh Quảng Nam quyết định di rời khẩn cấp học sinh tại các địa điểm trường có nguy cơ bị sạt lở cao. Thưa quý vị, tại Quảng
Trong khi nước mới rút trước đó một ngày, bà con đang dọn dẹp nhà cửa thì trong đêm ngày hôm qua mưa to trên diện rộng đã khiến cho nước dâng lên rất nhanh ở các sông suối.
Nếu lượng mưa lớn kéo dài tiếp tục trong thời gian tới thì Quảng Bình đang có nguy cơ lũ chồng lũ rất cao.
Tại bãi biển Nhật.

Nước dâng cao, mưa và gió lớn đã đánh sập một phần cầu cảng của đồn biên phòng Nhật Lệ, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình và nhiều công trình khác ven biển.
Tại các điểm úng lụt như Tuyên Hóa, Minh Hóa, Lệ Thủy, Quảng Ninh.
Sáng ngày hôm qua, nhân dân, chính quyền và lực lượng công an quân sự đang khắc phục hậu quả do lũ lụt.
Thì ngày hôm nay nước đã dâng trở lại rất nhanh, đe dọa nguy cơ lũ trồng lũ tại các địa phương này.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Bình đã điều động 1.200 cán bộ chiến sĩ bộ đội thường trực và dân quân tự vệ tăng cường về các địa bàn huyện ứng trực hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả bước đầu nếu mưa lớn kéo dài.
Lực lượng công an cũng đã cử 8 tổ công tác cùng với đoàn thanh niên công an tỉnh Quảng Bình di chuyển về các địa phương phối hợp với công an sở tại và chính quyền kiểm tra các điểm sung yếu, các điểm có nguy cơ lụt và sạt lở đất, sẵn sàng cho tình huống ứng cứu, cứu hộ, cứu nạn, phân luồng giao thông.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Công an phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 5 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào sáng ngày 15 tháng 10, lực lượng công an đã kiểm tra nhà trọ tại khu phố Long Khánh 3, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa thì phát hiện có 5 đối tượng là Nguyễn Nguyên Linh, Nguyễn Lê Khánh Trình, Đoàn Văn Năm, Nguyễn Hoàng Em và Nguyễn Tiến Long, cả năm chú tỉnh Đồng Nai đang sử dụng trái phép chất ma túy.

Trong công đoạn lập hồ sơ, Vương Thị Dung đã sử dụng bìa đất để vay thế chấp tại nhiều chi nhánh ngân hàng khác nhau với số tiền là 350 triệu đồng.
Bên cạnh đó, Dung còn lừa vay tiền của nhiều cá nhân khác, người nhiều nhất là gần 200 triệu đồng.
Cũng trong năm 1995, đối tượng này đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh và thay đổi tên họ thành Vũ Thị Phương sinh năm 1960 và liên tục di chuyển thay đổi chỗ ở giữa thành phố Hồ Chí Minh và thị trấn Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Vào năm 1999.
Vũ Thị Dung chuyển về phường Hiệp Thành, quận 12, tp Hcm kinh doanh buôn bán cho đến trước thời điểm bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Vương Thị Dung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.